Rút tiền mặt từ trên 100 triệu tại kho bạc nhà nước phải đăng ký trước.
Đó là một trong những nội dung tại dự thảo thông tư quy định quản lý một số phương tiện thanh toán.
Qua hệ thống kho bạc nhà nước do Bộ Tài chính chủ trì soạn thảo.
Theo thông tư, các khoản chi thanh toán cá nhân bao gồm tiền lương, tiền công, phụ cấp lương.
Học bổng học sinh sinh viên, tiền thưởng, phúc lợi tập thể, chi cho cán bộ xã, thôn, bản đương chức.
Chi về công tác người có công với cách mạng và xã hội, chi lương hưu và trợ cấp xã hội.
Chi tiền ăn trưa cho trẻ em mầm non, học sinh, các khoản thanh toán khác cho cá nhân.
Các đơn vị sử dụng ngân sách nhà nước có nhu cầu rút tiền mặt trong một ngày vượt mức quy định.
Phải đăng ký với kho bạc nhà nước, bao gồm từ 200 triệu đồng trở lên đối với các đơn vị sử dụng.
Ngân sách nhà nước thực hiện giao dịch với kho bạc nhà nước cấp tỉnh từ 100 triệu đồng trở lên.
Đối với các đơn vị sử dụng ngân sách nhà nước thực hiện giao dịch với kho bạc nhà nước cấp huyện.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.